Bộ Công an vừa có đề xuất công khai tên, chức vụ cán bộ và số điện thoại của đơn vị cảnh sát giao thông.
Đi làm nhiệm vụ tuần tra, xử lý vi phạm hành chính.
Đề xuất về thực hiện dân chủ trong công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông này.
Đang được lấy ý kiến rộng rãi của người dân.
Trong dự thảo thông tư quy định về thực hiện dân chủ trong công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Lần đầu tiên Bộ Công an đề xuất lực lượng công an phải công khai tên, địa chỉ, số điện thoại.
Thư điện tử của đơn vị có nhiệm vụ tuần tra kiểm soát và công khai tên, cấp bậc, chức vụ của cán bộ làm nhiệm vụ.
Bộ cũng đề xuất phải công khai tuyến đường, địa bàn, đối tượng và hành vi vi phạm, tập trung kiểm soát xử lý.
Công khai trang phục và các phương tiện, thiết bị kỹ thuật khi tuần tra.
Ngoài ra phải công khai các văn bản quy phạm pháp luật quy định về công tác tuần tra kiểm soát.
Và xử lý vi phạm hành chính, trừ những nội dung thuộc bí mật nhà nước và nội bộ ngành.